Chuyển sang các tin tức quốc tế, cơ quan cảnh sát châu Âu Europol đã bắt giữ 8 đối tượng cầm đầu đường dây buôn người.
Đồng thời triệt phá một mạng lưới ngầm với cáo buộc là vận chuyển khoảng 10.000 người di cư đến châu Âu.
Đây là một phần kết quả của chiến dịch truy quét mà Europol điều phối triển khai vào tháng 8 năm ngoái.
Với sự tham gia của một lực lượng đặc nhiệm do Đức đứng đầu.
Trong khuôn khổ chiến dịch thì lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ 126 đồng phạm, chủ yếu là ở Áo.
Theo Europol, những đối tượng cầm đầu đường dây buôn người rất nguy hiểm.
Chúng sử dụng xe tải chở hàng, xe tải thùng kín và ô tô cá nhân để vận chuyển người di cư.
Chủ yếu là người Afghanistan, Pakistan và Syri từ Thổ Nhĩ Kỳ qua khu vực Tây Ban Căng.
Rumani và Hungary để đến Áo, Đức và Hà Lan.
Europol cho biết các đối tượng này đã thu phí từ 4.000 cho đến 10.000 euro để đưa người di cư qua biên giới châu Âu.
Cảnh sát Liên bang Đức hiện vẫn đang truy lùng 6 đối tượng khác nghi điều hành các đường dây buôn người.